Từ cuối tháng 12 năm 2018 đến ngày 18 tháng 10 năm 2019, Bệnh viện Đa khoa huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đã thu tiền xét nghiệm HIV, viêm gan virus B, viêm gan virus C của hơn 1.000 bệnh nhân trái quy định.
Với số tiền thừa là hơn 70 triệu đồng. Ngay sau khi phát hiện vụ việc, Sở Y tế tỉnh Thái Nguyên.
Đã thành lập đoàn kiểm tra, chỉ đạo xử lý nghiêm vụ việc.
Theo ông Nguyễn Tùng, giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Định Hóa.
Việc xét nghiệm ba bệnh nêu trên trước đây là phương pháp kiểm tra nhanh.
Nhưng để chính xác hơn thì từ cuối năm 2018, khoa xét nghiệm X quang của bệnh viện này.
Đã tự ý thực hiện xét nghiệm. Đây là ba bệnh mà bảo hiểm y tế không thanh toán.
Nhưng lại không thông báo với bệnh nhân và người nhà bệnh nhân được biết.
Mặt khác, ba xét nghiệm này hết hơn 290.000 đồng, nhưng khoa xét nghiệm X quang lại thu của người bệnh 350.000.
Đồng, thu thừa của bệnh nhân tổng cộng hơn 70 triệu đồng vẫn để ở khoa.
chưa hạch toán vào hệ thống kế toán của bệnh viện. Đây là việc làm sai quy định. Cái này thì khoa coi là tự làm thôi. Tự làm. Vâng. Và các anh ban giám đốc này không biết. Vâng. Tức là bởi vì là anh em cứ nghĩ là cái ban giám đốc thì chỉ đạo cái tự chủ thì các thứ thì anh em cũng bản chất là nó nghĩ tốt.
Cách làm nó không đúng. Bởi vì nó bây giờ tức là mình cứ nói là bây giờ tức là bây giờ nộp ngân sách thì không biết nộp kiểu gì. Mà nếu mà để tự do ra thì cũng không quản lý được. Đấy. Mới đặc thù nữa là bên trên mình là cái là bây giờ một cái bệnh viện nó nhỏ.
Nó không có trực kế toán vào ngày nghỉ hoặc ngày giờ trực thì kể cả bệnh nhân tạm ứng viện phí.
Nếu không khoa cũng vẫn phải tạm ứng, nếu không nó cũng sẽ thất thoát.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Bệnh viện Đa khoa huyện Định Hóa đã ngừng thực hiện xét nghiệm.
Bệnh nói trên, đồng thời đình chỉ công tác đối với phó khoa xét nghiệm X quang Hoàng Thị Thủy.
Để phục vụ công tác xác minh. Sở Y tế tỉnh Thái Nguyên cũng đã cử đoàn công tác xuống bệnh viện để.
Làm rõ vụ việc và yêu cầu lãnh đạo khoa xét nghiệm X quang, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa huyện Định Hóa.
Kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm, có hình thức kỷ luật nghiêm minh tập thể cá nhân.
Có liên quan và báo cáo trước ngày 28 tháng 10 tới đây.